Thông tin trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, ngay sau khi phát hiện một nữ nhân viên y tế.
Tại trạm y tế xã Đắk Liêng, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc, dương tính với SARS-CoV-2.
Hàng trăm người dân đến tiêm vaccine tại điểm tiêm này đã phải thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 khẩn cấp.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Lắc cho biết, chị HTN sinh năm 1990.
Là nhân viên làm việc tại trạm y tế xã Đắk Liêng bị mắc covid mười chín.
Sau khi có kết quả xét nghiệm PCR.
Theo đó, vào tối 18 tháng 10, chị N cảm thấy hay mệt mỏi.
Tuy nhiên đến sáng 19 tháng 10, chị N đi chợ mua đồ rồi lên trung tâm y tế huyện Lắc.
để nhận vaccine phòng covid mười chín.
Sáng ngày 20 tháng 10, chị N tiếp tục đi chợ, sau đó lên trạm y tế qua Ủy ban nhân dân xã Đắk Liêng.
Rồi cùng các nhân viên khác tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân địa phương.
Từ ngày 21 đến 23 tháng 10, buổi sáng chị N đi chợ.
Sau đó tiếp tục triển khai tiêm vaccine tại Ủy ban nhân dân xã Đắk Liêng.
Đến khoảng 16 h 30 phút ngày 23 tháng 10, chị N nghi ngờ mình mắc covid mười chín.
Nên đã test nhanh và cho kết quả dương tính.
Sau đó chị N được lấy mẫu xét nghiệm PCR và khẳng định bị mắc covid mười chín.
Được biết, chị N đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín loại AstraZeneca.
Sau khi phát hiện sự việc, Ủy ban nhân dân huyện Lắc đã cho phong tỏa trạm y tế xã.
Và Ủy ban nhân dân xã Đắk Liêng để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời thần tốc tiến hành truy vết các trường hợp tiếp xúc gần chị N.
Lấy mẫu test nhanh cho các nhân viên y tế tại trạm y tế xã Đắk Liêng.
Cán bộ xã Đắk Liêng cùng hàng trăm người dân đi tiêm vaccine tại trạm y tế xã trong những ngày qua.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin.